Tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn Chủ tịch Samdech Say Chhum trên cương vị của mình.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước tiếp tục phát triển.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum khẳng định Campuchia luôn coi Việt Nam là người anh em tốt.
Láng giềng tốt, đối tác tốt. Hoan nghênh trước kết quả đã đạt được thời gian qua.
Về công tác phân giới cắm mốc giữa hai nước.
Về nội dung này, cả hai chủ tịch cùng mong muốn hai nước sẽ giải quyết những tồn đọng.
Để xây dựng hai đường biên giới hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Nếu hoàn thành công tác phân giới cắm mốc sẽ là tài sản vô giá cho thế hệ mai sau.